Thưa quý vị, số liệu thống kê đến cuối năm 2023 cho thấy tỷ trọng dư nợ tín dụng tiêu dùng.
Chiếm khoảng 21% tổng dư nợ tín dụng đối với nền kinh tế, đạt gần 2,9 triệu tỷ đồng.
Đây là con số tương đối lớn.
Tuy nhiên, hiện nay dư nợ cho vay tiêu dùng lại đang có xu hướng giảm, nợ xấu lại gia tăng.
Với vai trò là động lực cho tăng trưởng tín dụng, cần phải có giải pháp để nâng cao tính lành mạnh.
Và hiệu quả của cho vay tiêu dùng trong thời gian tới.
Thường tập trung cho vay vốn để mua nhà đất, ô tô. Toàn hệ thống tín dụng có 15 công ty tài chính tiêu dùng.
Ngân hàng Nhà nước cấp phép đang hoạt động. Tính đến cuối tháng 2 năm 2024, dư nợ cho vay tiêu dùng của các công ty tài chính là khoảng 138,8 nghìn tỷ đồng, chiếm khoảng 5% dư nợ tín dụng tiêu dùng toàn hệ thống. Tuy nhiên, hiện nay tốc độ tăng trưởng tín dụng tiêu dùng âm, giảm khoảng 2,5% so với cuối năm 2023. Lý do bởi cầu tín dụng tiêu dùng giảm trong bối cảnh.
Tình hình tăng trưởng kinh tế khó khăn tác động tới thu nhập của cá nhân và hộ gia đình.
Làm tăng nhu cầu tiết kiệm để dự phòng cho tương lai và giảm nhu cầu vay tín dụng ngân hàng.
Để mở rộng chi tiêu.
Khó khăn chung của các doanh nghiệp, nền kinh tế cũng như là cái nhu cầu tiêu dùng của người dân cũng sụt giảm. Tôi cho rằng đây là một cái vấn đề cũng phải suy nghĩ. Tuy nhiên, vấn đề suy nghĩ nhiều hơn phải là vấn đề là gì, là cái nợ xấu có chiều hướng gia tăng và người dân vay vốn, một số người vay vốn.
Vấn đề nổi cộm thời gian qua chính là dư nợ xấu tín dụng tiêu dùng tăng cao, nguyên nhân bởi các khoản vay này không có tài sản thế chấp.
Việc cho vay là tín chấp, chất lượng tín dụng dựa vào ý thức tự trả nợ của người vay và các công cụ thu hồi nợ như nhắn tin, gọi điện, nhắc nợ từ xa.
Đây chính là kẽ hở.
Mà người vay lợi dụng để chậm hoặc bùng trả nợ vay. Đối với cả khâu cho vay thì.
đi kèm với đó là đối với những khách hàng mà đang là những khách hàng vai của chúng tôi thì chúng tôi cũng phải liên tục giả soát
Là đối với những khách hàng mà đang là những khách hàng vay của chúng tôi thì chúng tôi cũng phải liên tục rà soát.
Và đương nhiên là có quá trình trao đổi này, rồi hướng dẫn các khách hàng nếu trong trường hợp mà họ gặp khó khăn một cách thực sự thì cái biện pháp mà họ cần làm hay là nên làm là những hành động gì.
Pháp luật Việt Nam chưa có hành lang pháp lý cho hoạt động thu hồi nợ tài chính tiêu dùng nếu người vay tiêu dùng không trả nợ.
Vì vậy hiện không có công cụ để thu hồi nợ.
Theo kinh nghiệm của các quốc gia trong khu vực đối với vấn đề thu hồi nợ xấu tiêu dùng tại Việt Nam, đó là xây dựng và công khai hệ thống đánh giá.
Phân loại khách hàng vay nợ.
Việt Nam cần có cơ chế bảo vệ khách vay và tổ chức cho vay để có thể thu hồi nợ.
Hơn nữa cần có hệ thống để đánh giá và phân loại khách hàng nợ, không muốn trả nợ.
Khách nợ tốt và cần có quy chế để các tổ chức tín dụng tiếp cận với hệ thống đánh giá này.
Theo đề xuất của Bộ Công an, Ngân hàng Nhà nước sẽ đẩy nhanh việc triển khai hệ thống chấm điểm khả tín công dân.
Nghĩa là tích hợp dữ liệu dân cư đối với điểm khả tín trên các khoản nợ, nợ xấu của công dân.
Đây được coi là giải pháp hiệu quả để nâng cao tính lành mạnh của cho vay tiêu dùng trong thời gian tới. Khi mà nghị quyết Nghị định 13 của Chính phủ mà hiện nay là đã có hiệu lực và cái sự tích hợp dữ liệu dân cư với cả các cái tổ chức tín dụng thì nó sẽ có cái điểm chấm điểm về tín dụng về dân cư, và lúc đó thì người dân sẽ hiểu rằng là sẽ tác động sẽ tích cực luôn đến cả những cái người là vay 1 đồng cũng như là vay nghìn tỷ đồng, vay nhiều tỷ đồng cũng sẽ ảnh hưởng đến cái việc là gì? Việc chấp hành cái việc trả nợ. Nếu anh không trả nợ được thì anh sẽ dẫn tới là gì? Sẽ khó khăn cho cái việc từ cái việc xin việc làm.
Tiêu dùng là một động lực quan trọng của tăng trưởng, do đó trong chiến lược tăng trưởng tín dụng năm nay.
Bên cạnh việc tập trung vốn cho sản xuất kinh doanh, các ngân hàng cũng đẩy mạnh cho vay tiêu dùng.
Bên cạnh đó, việc mở rộng cho các công ty.
Tài chính được nhà nước cấp phép và các ngân hàng thương mại tham gia lĩnh vực này.
Sẽ góp phần thúc đẩy tăng trưởng tín dụng, đồng thời hạn chế tình trạng tín dụng đen trái phép đang tồn tại.